Thay vào đó là những gương mặt tươi vui, hớn hở của trẻ nhỏ.
Người già là hình ảnh những người phụ nữ thảnh thơi ngồi bóc lạc, chuyện trò.
Là những cô bé, cậu bé ê à học con chữ.
Và đặc biệt, về với Yapia hôm nay.
Người ta ít thấy hình ảnh những người dân làng chung nhau chờ lấy nước sạch.
Ở một cái giếng, một bể nước chung như trước.
Bởi nhờ có giếng nước tình thương.
Mà những người dân nơi đây đã có được nước sạch sinh hoạt.
Về tới từng hộ gia đình.
Trước khi chưa triển khai cái công trình cái giếng nước tình thương.
Thì đời sống của bà con nhân dân trên địa bàn.
Rất khó khăn về cái nguồn nước sinh hoạt hàng ngày.
Đặc biệt là vào mùa khô.
Không có nguồn nước sinh hoạt.
Các cái giếng đào của người dân là khô cạn.
Không đủ nước để phục vụ sinh hoạt hàng ngày cho người dân.
Từ năm 2017 đến 2018 là bị hạn hán.
Bà con chúng tôi là rất là khó khăn.
Nguồn nước từ sinh hoạt.
Chứ đào giếng nó cũng không có nước.
Giếng đào là nó trước là có.
Nhưng mà nó bị hạn hán là nó khô hết rồi.
Nó lấy nước xa lắm.
Nói chung là 5-6 cây số.
Nó đi bộ gùi.
Nhưng mà nước không phục vụ cho nhân dân.
Không đủ nước tắm.
Tắm thì nước giếng cũng không đủ.
Trước kia là rất là khó khăn.
Xã thiếu nước.
Xã không có nước sạch.
Là cái tên người ta thường nhắc tới.
Mỗi khi nói về vùng đất Gia Pia này.
có những thời điểm
Mức làm giếng khoan.
Cũng không có nổi một giọt nước nào.
Muốn có nước phải khoan sâu hơn.
Nhưng để làm được việc ấy.
Thì phải có nhiều tiền.
Mà với những người dân vùng cao thiếu nước.
Đời sống kinh tế chỉ biết trông vào cây sắn.
Cây lạc thật không dễ dàng.
Thêm vào đó, với nhiều người.
Thời gian đi gùi nước.
Về cho sinh hoạt.
Cũng đã chiếm gần hết thời gian đi làm.
Trước những khó khăn của người dân.
Đảng ủy xã Gia Pia.
Đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân.
Hội Chữ thập đỏ.
Phối hợp cùng các cơ quan chức năng của huyện.
Để tìm nguồn đầu tư xây dựng giếng khoan.
Ý tưởng mô hình giếng nước tình thương.
Đã được ra đời như thế.
Xã Gia Bia thì là một xã vùng 2.
Cách trung tâm huyện.
Khoảng 20 km về hướng đông nam.
Hiện nay là.
Xã nằm trên cái trục đường tỉnh lộ 665.
Đi qua các cái xã như Gia My.
Gia Ga và các xã biên giới.
trong đó là các xã biên giới
Giếng nước này.
Nó có cái tầm quan trọng như là.
Ý nghĩa nó cũng rất là sâu sắc.
Đối với bà con nhân dân thì.
Qua bao nhiêu năm.
Cái điều kiện cái xã là một cái xã khó nhất về cái nước.
Hiện nay là.
Trên địa bàn xã là các loại cây công nghiệp.
Cũng phải thiếu nước trong cái mùa khô hạn.
Và đặc biệt là cái nước sinh hoạt của bà con nhân dân.
Mà khi các cái đơn vị.
Các tổ chức mà thiện nguyện từ thiện.
Người ta đã.
Đem đến những cái nguồn nước.
Sạch như thế này.
Thì bà con nhân dân rất vui mừng.
Và cũng mong muốn rằng thì.
Bà con cũng mong muốn trong thời gian tới.
Sẽ tiếp tục có những cái nguồn như thế.
Để đầu tư cho bà con.
Ở một số cái điểm thôn làng khác.
Xuất phát từ cái điểm mà không còn.
Không còn nước để sử dụng.
Thì đảng cái sự chỉ đạo của Đảng ủy xã.
Gia Biên và Ủy ban nhân dân xã.
Có chỉ đạo cho Hội Chữ thập đỏ.
Là vận động từ mọi nguồn.
Để hỗ trợ.
Làm cái giếng cho bà con sinh hoạt.
Khi triển khai.
Cái chương trình giếng nước.
Ở tại làng Sambốt.
Quá trình là.
Vận động bà con nhân dân.
Đào các hệ thống ống nước.
Đặc biệt là qua các đường nhựa.
Thì nó rất là khó.
Khi mà đào qua đó.
Thì huy động sự đồng lòng của bà con.
Thì cuối cùng bà con.
Cũng đã chấp thuận.
Vấn đề đào qua đường đó.
Rất là suôn sẻ.
Khi mà làm xong xuôi hết cái vấn đề đó.
Hệ thống ống nước.
Thì nhiều lúc.
Nó cũng có một cái.
Vấn đề là.
Lúc thiếu ống.
Nó về tới nhà người dân.
Thì lại thiếu vật tư.
Nên là cuối cùng thì.
Đảng ủy cũng chỉ đạo là.
Cố gắng hoàn thiện cho nó.
Sớm cho bà con.
Để bà con có việc có nước.
Làng Sompot của xã Gia Pia.
Huyện Chư Prong.
Tỉnh Gia Lai.
Có 201 hộ.
Và 608 khẩu.
Trong đó là ba dân tộc sinh sống.
Gồm dân làng Gia Rai.
Dân tộc Kinh.
Và một hộ dân tộc Mường.
Đời sống của nhân dân Sompot.
Chủ yếu là trồng cà phê.
Thế nhưng vì không đủ nước để tưới.
Nên người dân chủ yếu trồng cây mì.
Cũng như đa phần người dân.
Ở Sompot.
Trước đây, bà Kpatot.
Thường phải đi bộ gùi nước cách nhà.
Đến 7 km.
Giờ thì bà đã được an nhàn hơn rất nhiều.
Có lúc cả làng rủ nhau đi lấy nước.
Sáng tới trưa mới về.
Đường đi cũng khó khăn.
Vất vả lắm.
Giờ thì sướng cái bụng rồi.
Cả làng ai cũng phấn khởi.
Bởi có nước sạch về.
Có lẽ vì sướng cái bụng như thế.
Nên ăn cơm, ăn canh.
Cũng cảm thấy ngon miệng hơn trước.
Trước đây không có nước sạch về.
Lấy nước ở xa.
Mang nước về cũng khó khăn.
Nhớ lúc đó là vùng ít nước.
Cả làng rủ nhau đi lấy nước.
Tới tận trưa mới về.

Bây giờ có nước về.
Rất là phấn khởi.
Nước sử dụng nấu cơm, nấu canh.
Giặt đồ, sinh hoạt, tắm rửa.
Người dân chúng tôi còn cùng nhau.
Đóng tiền một khối nước là 4.000 đồng.
Để sửa chữa ống hư và bảo tồn.
Đường ống dẫn nước về từng hộ dân.
Không chỉ riêng bà Cờ Pá Tốt.
Người dân nào ở xã Gia Pia.
Cũng đều vui mừng khôn xiết.
Vui mừng là vì từ khi có.
Giếng nước tình thương.
Kể cả mùa mưa hay mùa khô.
Bà con sẽ không còn bị gọi là.
Xã thiếu nước.
Xã không có nước sạch nữa rồi.
Trước đi lấy từng giọt nước ở xa lắm.
Giờ thì khỏe rồi.
Vui lắm, phấn khởi cái bụng lắm.
Đảng, Nhà nước.
Hội Chữ thập đỏ.
Các mạnh thường quân.
Đảng ủy xã.
Ủy ban xã.
Để tạo điều kiện cho làng xóm.
Trước đây rất là khó khăn.
Đi lấy nước.
Xa về làng.
Nói chung là bà con rất là phấn khởi.
Trường tiểu học Anh Hùng Núp.
Là một điểm trường của làng Sompot.
Đây là điểm trường.
Dành cho con em dân làng nơi đây.
Và một số làng trên địa bàn xã theo học.
Khi chưa có nguồn nước sạch.
Giáo viên ở điểm trường sẽ phải xách xô.
Đi xin các hộ dân xung quanh.
Nếu như không có.
Thì phải đi tới những nơi xa hơn để lấy nước.
Chở nước về cho học sinh dùng.
Từ ngày có mô hình giếng nước tình thương.
Có đường ống nước.
Dẫn tới từng nhà dân.
Vào tận trường học.
Các thầy cô không phải đi xin nước.
Gùi nước nữa.
Các em học sinh có thể thoải mái sử dụng.
Cho sinh hoạt thường ngày.
Nguồn nước này là được duy trì lâu dài.
Để phục vụ cho.
Người dân và lại học sinh.
Ở trên địa bàn của xã.
Có nước sạch thì học sinh với các hộ gia đình.
Ở đây là có nước để sử dụng.
Như nấu ăn, tắm giặt đầy đủ.
Là vào nước rửa để sạch sẽ.
Nếu như ở các địa phương khác.
Cả làng, bản.
Sẽ có một bể nước.
Một giếng nước chung.
Ai cần sẽ tới gánh, gùi nước về dùng.
Thì điểm khác biệt của mô hình giếng nước tình thương.
Là những giếng nước như thế này.
Sẽ được làm từng đường nước.
Đưa tới từng hộ gia đình.
Người dân không cần phải đi gùi, đi gánh.
Mô hình tới nay.
Đã trở thành một mô hình cộng đồng.
Được nhân dân nhiệt tình ủng hộ.
Để có đủ nước sinh hoạt.
Phục vụ cho bà con.
Một điểm giếng khoan.
Sẽ được khoan với độ sâu 94 mét.
Giàn cao 7 mét.
Và một bể nước có dung tích 5.000 mét khối.
Giếng nước sau khi được khoan xong.
Các cấp ủy, chính quyền.
Và các tổ chức chính trị.
Như hội chữ thập đỏ, đoàn thanh niên.
Mặt trận Tổ quốc.
Sẽ đến từng nhà, ngõ xóm trên địa bàn.
Vận động bà con góp sức.
Đảng ủy chính quyền sát sao lãnh đạo.
Chỉ đạo, chung tay cùng người dân.
Các cấp hội cùng nhau đi xin tài trợ.
Rồi cùng nhau đào đường, lắp ống.
Còn người dân.
Chung tay các vật liệu cần thiết.
Từ ống nhựa đến băng keo dán.
Công trình ban đầu thì.
Chúng tôi họp dân triển khai.
Dân đồng tình đồng.
Rất là mừng.
Có cái công trình nước đấy.
Vì một chỗ hồ là đào riêng không có nước mà.
Đưa vào để dân sử dụng.
Dân làng.
Rất là.
rất là vui
Rất là mừng.
Coi giếng khoan khoan.
Vẫn có nước.
Nước đầy đủ.
Nhờ bên ủy ban.
Và nhóm từ thiện.
Là mình triển khai yêu cầu lên.
Cấp trên được sự quan tâm.
Tại vì làng tôi.
Trong xã đây là làng này là.
Hồi xưa là rất khó khăn nước.
Chủ yếu bà con nhân dân chúng tôi.
Nếu không có nước.
Cuộc sống làm sao mà sống được.
Mỗi ngày là vận động được 50.
Đoàn viên thanh niên tham gia.
Trong vòng 5 ngày.
Tính ra gần hơn 200 công.
Đầu tiên cũng gặp ít khó khăn.
Mặt chung thì bà con cũng.
Đồng tình đồng lòng.
Vì địa bàn này rất chỉ là khó nước.
Nhận được công trình đoàn viên thanh niên.
Cũng nhiệt tình ủng hộ.
Và tham gia đầy đủ.
Từ khi có giếng nước này.
Bà con cuộc sống cũng thay đổi rất nhiều.
Rất là thuận lợi.
Giếng nước đến từng giọt, giọt đến từng nhà.
Của bà con.
Đặc biệt hiệu quả thứ nhất là.
Vào mùa khô thì bà con lại có nước dùng.
Cũng hên là có quá trình là khoan giếng thì cũng.
Hên là khi đặt mũi khoan.
Thì đã khoan xuống.
Thì lại có nước luôn.
Nên là cũng bà con.
Khi mà khoan nước xong.
Thì bơm thử nước lên.
Thì bà con ai cũng vui mừng.
Móng tay hết.
Nhiều lúc già làng cũng ra bắt tay rồi.
Đặc biệt hơn cả.
Là không chỉ cùng nhau chung tay.
Làm từng đường ống nước.
Bà con nhân dân ở đây.
Còn hò nhau.
Tự nguyện đóng tiền nước.
Để bảo trì.
Bảo dưỡng các đường nước.
Giếng nước này.
Đóng tiền nước.
Tôi cũng phấn khởi lắm.
Tôi đóng tùy theo khối nước tôi dùng.
Nhiều nhất cỡ khoảng 60.000 đồng một tháng.
Tôi cũng đồng lòng cùng bà con thu tiền nước nữa.
Rất đồng lòng.
Pha lòng với tiền nước.
Một khối là 4.000 đồng.
Dân lại đường ống hư.
Hoặc là mua keo hư.
Đến từng hộ dân bà con.
Bà con rất là phấn khởi.
Cũng nhờ sự đồng lòng.
Quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị.
Của nhân dân.
Mà tới nay trên địa bàn xã Gia Pia.
Đã triển khai được 5 mô hình.
Giếng nước tình thương.
Góp phần nâng cao đời sống của người dân.
Qua cái triển khai cái giếng khoan này.
Người dân rất là phấn khởi.
Cũng đóng góp ngày công.
Để mà đầu tư xây dựng cái này.
Cùng với sự hỗ trợ.
Của các nhà hảo tâm.
Các nhà từ thiện.
Phối hợp với xã.
Triển khai xây dựng giếng khoan trên địa bàn.
Hiện nay là hoạt động rất là tốt.
Trong thời gian tới thì.
Đối với Đảng ủy, Ủy ban xã.
Cũng mong muốn rằng là.
Các nhà hảo tâm.
Các nhà từ thiện.
Tiếp tục quan tâm.
Giúp đỡ cho xã.
Xây dựng thêm các mô hình.
Giếng khoan như vậy.
Và các cái công trình phúc lợi khác.
Trên địa bàn của xã.
Một trong những xã hiện nay.
Rất là khó khăn.
Về đời sống của bà con nhân dân.
Tôi mong muốn là.
Có sự quan tâm hỗ trợ thêm.
Đối với đảng ủy.
Thì hàng năm Đảng ủy có giao nhiệm vụ.
Trên cái cơ sở thực hiện.
Các chỉ tiêu nhiệm vụ trong năm.
Hiện nay mình đã ủy giao cho chính quyền.
Trận các đoàn thể.
Phối hợp và kêu.

Tổ chức đơn vị thiện nguyện.
Trên các cái cương vị của mình.
Trọng trách, phụ trách.
Để rồi đem các cái công trình đó về.
Để phục vụ cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là.
Thực hiện tốt cái vai trò.
Của cấp hội.
Và làm cái cầu nối.
Giữa nhân dân với hội.
Và làm tốt công tác tham mưu đề xuất.
Đối với cấp ủy chính quyền.
Để rồi có những cái.
Giải pháp.
Và đề xuất.
Hoặc là triển khai thực hiện.
Để mang đến cái quyền lợi cho bà con nhân dân.
Với những hiệu quả thiết thực.
Mang lại từ mô hình.
Có thể thấy giếng nước tình thương.
Là một mô hình ý nghĩa và hiệu quả.
Đặc biệt đối với những khu vực vùng cao.
Vùng sâu, vùng có nhiều khó khăn.
Và để phát huy được hiệu quả.
Từ mô hình này.
Sẽ cần sự chung tay, góp sức của các cấp ủy Đảng.
Chính quyền và các tổ chức chính trị.
Các nhà hảo tâm.
Để mô hình này.
Có thể được nhân rộng tới nhiều vùng miền.
Khó khăn trên cả nước.